Tại Kon Tum, 270 chiến sĩ là đoàn viên, đội viên thiếu niên đến từ các trường trung học phổ thông.
Trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh tham gia lễ xuất quân chương trình học kỳ trong quân đội lần thứ 8 năm hai nghìn.
Thời gian huấn luyện diễn ra từ ngày 8 đến ngày 18 tháng 6 tại Trung đoàn 990, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kon Tum ở huyện Đắc Tô.
Chương trình nhằm xây dựng ý thức về vai trò trách nhiệm của thế hệ trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kết hợp với giáo dục kỹ năng sống, kỹ năng thực hành xã hội, góp phần giáo dục nhân cách và phát triển toàn diện cho thanh thiếu niên.
Tạo môi trường rèn luyện tinh thần kỷ luật, tự lập, giúp các em tự tin bản lĩnh, nghị lực, chủ động trong cuộc sống.